Tiếp tục cập nhật thông tin mưa lớn tại một số tỉnh thành.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, mưa lớn vào đêm ngày 22 tháng 5 và sáng ngày 23 tháng 5.
Đã khiến cho nhiều khu vực nội thành bị ngập úng cục bộ, có những khu vực ngập đến hơn 1 mét.
Dạng sáng nay ngày 23 tháng 5, nhiều khu vực của thủ đô Hà Nội đã có mưa và mưa vừa.
Mưa rồn rập trong thời gian ngắn khiến cho nhiều khu vực trũng thấp không kịp thoát nước.
Gây ngập úng cục bộ như tại đoạn đường Phương Canh ở Nam Từ Liêm.
Phố Doãn Kế Thiện, Cầu Giấy, đoạn đường dẫn vào khu đô thị Vinhome Smart City.
Thuộc địa phận phường Tây Mỗ, Nam Tử Liêm, đường Phú Lương, Hà Đông.
Tại đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn qua khu đô thị Thiên đường Bảo Sơn.
Khu đô thị Nam An Khánh, khu đô thị Lê Trọng Tấn, nước ngập sâu hàng mét.
Nhiều phương tiện, nhất là xe mô tô bị chết máy.
Đặc biệt, một số trường tiểu học trên địa bàn quận Hà Đông đã phải cho học sinh nghỉ học.
Vì sân trường bị ngập. Lực lượng công an đã có mặt tại điểm ngập úng.
Giúp cho người dân lưu thông được an toàn.